Di chuyển nhanh chen lên trên đầu xe tải, hậu quả là một chiếc xe ô tô con đã bị xe tải tông trúng hư hỏng nặng.
Vụ việc vừa mới xảy ra trên cầu vượt Khuất Duy Tiến, đoạn qua địa bàn phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Theo hình ảnh được camera hành trình gắn trên ô tô di chuyển phía sau ghi lại được.
Thời điểm xảy ra vụ việc, ô tô này đang lưu thông qua cầu vượt tại nút giao Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến.
Lúc này bên phía tay trái xuất hiện một ô tô con màu xanh đen đang đi song song.
Đáng nói khi sắp đến đoạn nút cổ chai thì tài xế ô tô con này bất ngờ nhấn ga cho xe vọt lên, lách sang và chèn vào làn đường bên trái.
Tình huống lái xe kiểu điền vào chỗ trống của tài xế ô tô con đã khiến tài xế xe tải phía sau bất ngờ và không kịp quan sát.
Xe tải sau đó đã đâm vào đuôi ô tô con và khiến xe này xoay ngang 180 độ trên cầu.